Phòng Cảnh sát Hình sự Công an tỉnh Quảng Ngãi vừa kịp thời ngăn chặn hai nhóm thanh niên sử dụng hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Trong lúc tuần tra kiểm soát tại các tuyến đường trên địa bàn phường Nghĩa Lộ, tổ công tác đặc biệt Công an tỉnh Quảng Ngãi phối hợp với Công an thành phố Quảng Ngãi.
Phát hiện một nhóm đối tượng có biểu hiện nghi vấn nên yêu cầu dừng xe.
Tuy nhiên 4 đối tượng đã bỏ chạy.
Tổ công tác bắt giữ được hai đối tượng gồm Nguyễn Đăng Việt và Trương Minh Tình, thu giữ 12 thanh đao kiếm các loại.
Tại cơ quan công an, các đối tượng khai nhận do mâu thuẫn cá nhân nên đã hẹn giải quyết với một nhóm khác tại sân bay Quảng Phú.